Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đang điều tra vụ cướp xảy ra tại tiệm vàng trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thới Thượng.
Trước đó vào lúc 11 h 43 phút ngày 9 tháng 10, nam thanh niên đeo khẩu trang, đội mũ, chạy xe máy đến tiệm vàng trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn.
Tại đây, thanh niên yêu cầu nữ chủ tiệm vàng đưa ra hai sợi dây chuyền vàng để lựa chọn.
Lợi dụng sơ hở của nhân viên tiệm vàng, thanh niên cầm vàng bỏ chạy ra chiếc xe máy dựng sẵn ngoài đường.
Bị cướp bất ngờ, một nam nhân viên tiệm vàng nhảy qua tủ trưng bày đuổi theo và đạp tên cướp nhưng không thành.
Theo chủ tiệm vàng, hai sợi dây chuyền vàng 18 carat bị cướp trị giá hơn 70 triệu đồng.
Nhận tin báo, công an huyện Hóc Môn đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera, thu thập thông tin để truy xét đối tượng.